Bị cáo Du thừa nhận hành vi phạm tội của mình được nêu trong cáo trạng. Bị cáo Du khai, thời điểm đó có thể ủy quyền cho cấp phó ký kết luận cuối cùng.
Hơn nữa, cùng với đó, vào cuối năm 2018 cũng có một vụ xét xử ngân hàng xây dựng liên quan đến một số sai phạm của tổ giám sát tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vì lẽ đó mà tinh thần của bị cáo Du bị ảnh hưởng, nhưng xét thấy bản thân là người đứng đầu, không thể đùn đẩy trách nhiệm cho cấp dưới.
Nên đã gương mẫu ký kết luận thanh tra và dẫn đến sai phạm nghiêm trọng.
Tại tòa, hội đồng xét xử nhận định sai phạm của bị cáo Du đã dẫn đến việc Ngân hàng Nhà nước và Chính phủ không đủ thông tin.
Hay nói cách khác là thông tin không chính xác với thực tế khách quan để có những biện pháp xử lý phù hợp với ngân hàng SCB vào thời điểm đó.
Nói thêm về hành vi của bị cáo Du, hội đồng xét xử nhấn mạnh nếu thời điểm đó bị cáo Du kiểm tra, đối chiếu kỹ lưỡng kết luận cuối cùng để phát hiện sai phạm.
Và phải chuyển ngay cho cơ quan điều tra hoặc SCB vào diện kiểm soát đặc biệt thì hậu quả được kiểm soát một cách tốt hơn, đầy đủ hơn.
Thưa quý vị, chiều ngày 8 tháng 3 cũng là ngày thứ tư của phiên xét xử bà Trương Mỹ Lan và 85 bị cáo khác trong vụ án Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị liên quan trước khi tòa tạm nghỉ vào hai ngày thứ Bảy, Chủ nhật.
Chiều ngày 8 tháng 3 cũng là ngày thứ tư của phiên xét xử bà Trương Mỹ Lan và 85 bị cáo khác trong vụ án Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị liên quan trước khi tòa tạm nghỉ vào hai ngày thứ Bảy, Chủ nhật.
Trong phiên tòa.
8 tháng 4, hội đồng xét xử tiếp tục xét hỏi các bị cáo trong năm tổ thanh tra Ngân hàng Nhà nước khi thanh tra hoạt động của Ngân hàng SCB.
Phiên làm việc bắt đầu với phần xét hỏi bị cáo Nguyễn Thị Phụng, Phó vụ trưởng vụ 1, Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng, làm sai lệch kết quả và nhận quà lót tay.
Theo cáo trạng, ở đợt thanh tra thứ nhất, Nguyễn Thị Phụng là tổ trưởng tổ 2 có nhiệm vụ thanh tra hội sở chính SCB.
Gồm thanh tra và tổng hợp chung việc tuân thủ một số tỷ lệ an toàn, tăng trưởng tín dụng và kiểm tra hoạt động phân loại nợ.
Trích lập dự phòng rủi ro, xử lý nợ xấu, công tác quản trị điều hành và kiểm toán nội bộ.
Việc góp vốn vào Tổng công ty Cổ phần Bảo hiểm Bảo Long, dự án BMC Hưng Long.
Ngoài ra còn thanh tra các dự án Royal Garden, dự án 6A, dự án Mũi Đèn Đỏ, phương án Times Square tại chi nhánh Cống Quỳnh.
Các khách hàng vay vốn mới tại chi nhánh Cầu Giấy.
Kết thúc thanh tra đợt 1, Phụng đã đồng ý bỏ ngoài phần kết luận phân loại nợ xấu, trích lập dự phòng rủi ro.
Thoái lãi dự thu và không kiến nghị xử lý sai phạm của ngân hàng SCB đối với các dự án.
Phương án tái cơ cấu tại dự án Mũi Đèn Đỏ, dự án 6A và dự án Royal Garden tại SCB chi nhánh Cống Quỳnh.
Tại báo cáo kết quả thanh tra và các dự thảo, kết luận thanh tra, làm sai lệch nội dung, kết quả thanh tra.
Theo hướng bao che có lợi cho SCB.
Đến đợt thanh tra thứ hai.
Theo sự chỉ đạo của Đỗ Thị Nhàn, Phụng đã đồng ý thu hẹp phạm vi, thời kỳ thanh tra đối với khoản vay.
Của nhóm 71 khách hàng có địa chỉ tại số 4 Nguyễn Thị Minh Khai, để bỏ 26 khoản vay của 18 trên 71 khách hàng.
Khỏi kế hoạch thanh tra, không chuyển hồ sơ sai phạm sang cơ quan điều tra xử lý.
Phụng là người chỉ đạo tổ tổng hợp tham mưu cho Đỗ Thị Nhàn và Nguyễn Văn Hưng xây dựng các báo cáo.
Lên lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước, Chính phủ với nội dung thể hiện không trung thực, không đầy đủ.
Sai lệch so với kết quả thanh tra theo hướng bao che sai phạm của SCB.
Tương tự, Vương Đỗ Anh Tuấn là tổ trưởng tổ thanh tra số 3 đợt 1, tổ trưởng tổ 2 của đợt 2.
Kết quả thanh tra đợt 1, Vương Đỗ Anh Tuấn không kiến nghị phân loại nợ xấu.
Trích lập dự phòng rủi ro, thoái lãi dự thu đối với dự án 52 tại báo cáo kết quả thanh tra vào ngày 11 tháng 1 năm 2023.
Thanh tra đợt 2 thực hiện theo chỉ đạo của Đỗ Thị Nhàn, Tuấn đã đồng ý thu hẹp phạm vi, thời kỳ thanh tra.
Đối với các khoản vay của nhóm 71 khách hàng tại địa chỉ số 4 Nguyễn Thị Minh Khai.
Và đồng ý không chuyển hồ sơ sai phạm sang cơ quan điều tra xử lý.
Là căn cứ để giúp Đỗ Thị Nhàn và Nguyễn Văn Hưng tổng hợp nội dung báo cáo không trung thực.
Không đầy đủ kết quả thanh tra lên lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước và Chính phủ.
Quá trình thanh tra, Vương Đỗ Anh Tuấn được nhận 4.000 đô la Mỹ cùng hai chiếc áo từ SCB.
Đã trả lại 20.000 đô la Mỹ, còn lại sử dụng cá nhân 20.000 đô.
Còn Trần Văn Tuấn là tổ trưởng tổ thanh tra số 4 đợt 1, thành viên tổ 1 đợt 2.
Kết quả thanh tra đợt 1, Trần Văn Tuấn đã làm rõ sai phạm của SCB liên quan đến 18 khách hàng.
Vay vốn tại dự án Chợ Vải. Tuy nhiên, tại báo cáo kết quả thanh tra.
Các dự thảo và kết luận thanh tra số 3959 đã không báo cáo đúng, đủ, trung thực.
Khách quan về các sai phạm và không có kiến nghị đúng để xử lý, ngăn chặn các sai phạm này.
Thanh tra đợt 2, Trần Văn Tuấn đã đồng ý thu hẹp phạm vi.
Thời kỳ thanh tra đối với khoản vay của nhóm 71 khách hàng tại địa chỉ số 4 Nguyễn Thị Minh Khai.
Trực tiếp tổng hợp kết quả thanh tra của tổ 3, biết rõ sai phạm của 52 trên 71 khách hàng.
Ở Nguyễn Thị Minh Khai phải chuyển cơ quan điều tra để làm rõ.
Nhưng thống nhất ký báo cáo kết quả thanh tra của đoàn thanh tra là không chuyển hồ sơ sai phạm.
Sang cơ quan điều tra xử lý.
Quá trình thanh tra, Trần Văn Tuấn được nhận 6.000 đô la Mỹ và 40 triệu đồng từ SCB.
Còn Lê Thanh Hà là tổ trưởng của cả hai giai đoạn, có hành vi đồng ý thu hẹp phạm vi.
Thời kỳ thanh tra đối với khoản vay của nhóm 71 khách hàng tại địa chỉ số 4 Nguyễn Thị Minh Khai.
Kết quả thanh tra phát hiện các sai phạm của các khoản vay khách hàng tại địa chỉ này.
Và đã kiên quyết kiến nghị chuyển hồ sơ sang cơ quan chức năng điều tra xử lý.
Và yêu cầu làm rõ nguồn tiền tất toán để làm rõ việc có cho vay mới để trả nợ cũ hay không.
Tuy nhiên, quá trình tham gia ý kiến dự thảo kết luận thanh tra.
Lê Thanh Hà lại không bảo lưu ý kiến và đồng ý không chuyển hồ sơ sai phạm cho cơ quan chức năng điều tra xử lý.
Quá trình thanh tra, Lê Thanh Hà được nhận tổng cộng 14.000 đô la Mỹ và 100 triệu đồng từ SCB.
Tại phiên tòa chiều ngày 8 tháng 3, Nguyễn Thị Phụng, Vương Đỗ Anh Tuấn, Trần Văn Tuấn, Lê Thanh Hà.
Và các thanh tra viên gồm Vũ Khánh Linh, Nguyễn Tuấn Anh, Bùi Tuấn Khoa, Nguyễn Duy Phương.
Nguyễn Văn Thùy, Trương Việt Hưng đều thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Bỏ ngoài kết luận, cáo trạng xác định đoàn thanh tra của cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Đã bao che sai phạm theo đề xuất kiến nghị của SCB, báo cáo đề xuất không trung thực.
Không đầy đủ kết quả thanh tra, điều chỉnh kế hoạch thanh tra không đúng chỉ đạo của Chính phủ.
Theo hướng có lợi cho SCB. Dự thảo kết luận thanh tra không khách quan, trái pháp luật.
Tại phần kết quả thanh tra xác định việc cơ cấu lại các phương án, dự án của ngân hàng SCB.
Có hàng loạt các vi phạm như vi phạm cho vay, vi phạm sử dụng vốn, vi phạm giải ngân.
Vi phạm điều kiện theo công văn số 289, công văn số 756, các phương án, dự án không thể trả nợ khi đến hạn.
Khoản vay tại các phương án, dự án phải chuyển nợ xấu hơn 61.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, tại phần kết luận và kiến nghị của kết luận 3959 đã bỏ ngoài các chỉ tiêu tài chính.
Làm thay đổi hoàn toàn bản chất hoạt động tín dụng trái pháp luật và thực trạng tài chính của SCB.
Cụ thể, phần kết luận đã bỏ ngoài số liệu nợ xấu 3 dự án gồm Mũi Đèn Đỏ, 6A và Royal Garden.
Qua kết quả thanh tra bắt buộc phải chuyển nợ xấu với dư nợ là 37.953 tỷ đồng.
Bỏ ngoài số trích lập dự phòng rủi ro là 18.796 tỷ đồng và thực hiện thoái lãi dự thu là 3.093 tỷ đồng.
Thoái lãi dự thu ngoài thu nhập SCB đã hạch toán.
Đối với các khoản repo cổ phiếu nợ quá hạn, số tiền là 3.153 tỷ đồng.
Nếu tổng hợp đầy đủ thì nợ xấu của ngân hàng SCB tại ngày 30 tháng 6 năm 2017 là 35,87%.
Tuy nhiên, tại kết luận thanh tra chỉ thể hiện chỉ tiêu nợ xấu là 20.
Thanh tra cũng không kết luận việc ngân hàng SCB vi phạm hầu hết các quy định của ngân hàng nhà nước.
Tại Điều 146 Luật các tổ chức tín dụng năm 2000.
Công văn số 756 của Ngân hàng Nhà nước ngày 12 tháng 8 năm 2015 như hệ số K.
Lỗ lũy kế.
Âm vốn chủ sở hữu, nợ xấu.
Kết luận không đánh giá các vi phạm này để kiến nghị đưa SCB vào diện kiểm soát đặc biệt.
Hoặc có biện pháp xử lý phù hợp theo quy định về kiểm soát đặc biệt.
Đồng thời, bỏ toàn bộ nội dung kiến nghị yêu cầu thu hồi ngay số tiền vay sử dụng sai mục đích.
Tại dự án 6A là 4.873 tỷ đồng và dự án Mũi Đèn Đỏ là 10.364 tỷ đồng.
Bỏ toàn bộ nội dung kiến nghị yêu cầu thu hồi đối với dự án Mũi Đèn Đỏ số tiền 13.340 tỷ đồng.
Dự án 6A số tiền 5.319 tỷ đồng, không kiến nghị chuyển cơ quan điều tra xử lý đối với sai phạm.
Của nhóm 71 khách hàng đăng ký kinh doanh tại số 4 Nguyễn Thị Minh Khai.
Sau 2 ngày xét hỏi, hội đồng xét xử đã xét hỏi xong 77 bị cáo và chỉ còn bị cáo Trương Mỹ Lan.
Và Nguyễn Cao Trí. Theo dự kiến, sáng ngày 11 tháng 3, hội đồng xét xử sẽ xét hỏi hai bị cáo này.
Phiên xét xử bà Trương Mỹ Lan cùng đồng phạm tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng SCB và những người có liên quan.
Dự kiến sẽ kéo dài gần 2 tháng, kết thúc vào ngày 29 tháng 4.
Và chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những diễn biến mới của phiên xét xử.
Quý vị hãy bấm like, theo dõi kênh để không bị bỏ lỡ.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.